Kiều bào chung sức xây dựng thành phố Hồ Chí Minh phát triển nhanh, bền vững và hội nhập quốc tế.
Đã chính thức khai mạc tại hội trường Thành phố Hồ Chí Minh.
Tham dự hội nghị có các vị lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bộ ngành trung ương, địa phương.
Cùng hơn 500 đại biểu kiều bào.
Hội nghị người Việt Nam ở nước ngoài do Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh và Ủy ban Nhà nước.
Về người Việt Nam ở nước ngoài, Bộ Ngoại giao đồng chủ trì.
Với sự tham gia của hơn 500 đại biểu kiều bào từ 36 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đại diện cho cộng đồng người Việt Nam đang định cư làm việc tại nước ngoài.
Lãnh đạo một số tổ chức hội đoàn người Việt Nam ở nước ngoài, các trí thức, doanh nhân kiều bào tiêu biểu.
Diễn ra trong 2 ngày 12 và 13 tháng 11, hội nghị sẽ tập trung vào những vấn đề của Thành phố Hồ Chí Minh.
Trung tâm kinh tế của cả nước và cũng là nơi có số lượng đông người sinh sống ở nước ngoài.
Và gia đình thân nhân kiều bào.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng là địa phương hiện đang thu hút kiều hối, đầu tư.
Sự đóng góp từ chuyên gia trí thức Việt Nam ở nước ngoài nhiều nhất cả nước.
Với chủ đề Kiều bào chung sức xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh phát triển nhanh, bền vững và hội nhập quốc tế.
Hội nghị sẽ đi sâu vào 4 chuyên đề về các nội dung, lĩnh vực trọng tâm của Thành phố Hồ Chí Minh.
Đó là kiều bào với các vấn đề phát triển bền vững, kiều bào với phát triển nguồn nhân lực.
Kiều bào với phát triển khoa học công nghệ, kinh tế tri thức.
Và kiều bào tham gia đầu tư phát triển thương mại dịch vụ của thành phố.